Khi nào các triệu chứng thuyên giảm và thấy cơ thể của mình cộng thêm cái sự tư vấn của bác sĩ hoặc là dược sĩ đang theo dõi để tư vấn sức khỏe cùng.
Rõ ràng là cái test này nó trôi nổi rất nhiều, chúng ta càng tìm kiếm thì chúng ta sẽ càng làm hỗn loạn cái giá lên thôi.
Cái việc quan trọng nhất là trong vòng 7 đến 14 ngày đó đó, mình đừng có tiếp xúc với quá nhiều người, mình phải nên.
Có mình bệnh thì 7 đến 10 ngày sau mình cũng hết thôi. Và dù mình không bệnh thì 7 đến 10 ngày sau mình cũng hòa nhập thôi. Chuyển sang từ mục kết nối là thông tin đáng chú ý liên quan đến nội dung mà chương trình Alo 389 đã nhiều lần phản ánh. Đó là các biện pháp để siết chặt quản lý việc nhập khẩu cá tầm, tránh tình trạng lợi dụng sơ hở chính sách đem cá tầm phẩm cấp thấp nhập khẩu, sau đó trà trộn với cá.

cảm ơn các bạn đã theo dõi
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé
cảm ơn các bạn đã theo dõi
cảm ơn các bạn đã theo dõi